các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
thuộc who cho biết hiện chưa rõ ba hai có thể khiến những người từng mắc biến thể ba một tái nhiễm hay không
Phạm vi toàn cầu, dù giới khoa học hiện vẫn chưa biết liệu biến thể phụ này có khả năng gây tái nhiễm ở người từng mắc Omicron hay không. Theo bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật về COVID-19 của WHO, trong số 4 phiên bản khác nhau của Omicron đang được cơ quan này theo dõi, biến thể phụ BA2 dễ lây nhiễm hơn biến thể BA1, hiện là biến thể lây nhiễm chủ đạo hiện nay trên toàn cầu và nhiều khả năng sẽ còn phổ biến hơn trong thời gian tới đây. Tuy nhiên, bà Van Kerkhove cũng cho biết hiện chưa có dấu hiệu về sự khác biệt liên quan đến mức độ nghiêm trọng của bệnh gây ra do BA2 và BA1 và nghiên cứu về vấn đề vẫn đang được thực hiện. WHO cũng đang theo dõi BA2 để xác định xem liệu biến thể phụ này có làm tăng số ca nhiễm mới ở những nước mà làn sóng dịch do biến thể Omicron tăng vọt trước khi sụt giảm mạnh. Cũng tại cuộc họp báo trực tuyến, tiến sĩ Abdi Mahamud thuộc WHO cho biết hiện chưa rõ BA2 có thể khiến những người từng mắc biến thể BA1 tái nhiễm hay không. Một nghiên cứu ở Anh ghi nhận 2/3 số người nhiễm biến thể Omicron từng mắc COVID-19 trước đó.
Hầu hết các bang ở Mỹ đã xác nhận sự hiện diện của BA2, mặc dù biến thể phụ này đang phổ biến ở mức thấp.
Chỉ với 460 ca mắc được xác nhận.
Đến nay, các nhà nghiên cứu ở Đan Mạch đã ghi nhận BA2 có khả năng lây nhiễm cao hơn BA1 khoảng 1,5 lần.
Và có khả năng lây nhiễm cho những người đã tiêm chủng.
Thậm chí đã tiêm mũi tăng cường.
Tuy nhiên, những người đã được tiêm chủng đầy đủ ít có nguy cơ gây bệnh hơn người chưa được tiêm chủng.
Bà Van Kerkhove khẳng định, các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện có vẫn duy trì hiệu quả cao.
Trong việc ngăn ngừa bệnh trở nặng và tử vong, dù không ngăn được mọi ca nhiễm.
Chuyên gia WHO kêu gọi người dân thế giới tiêm chủng đầy đủ và thường xuyên đeo khẩu trang khi ở trong nhà.
Thưa quý vị và các bạn, trước thông báo về sự nguy hiểm của biến thể Omicron tàng hình.
WHO cũng từng đưa ra cảnh báo rằng thế giới chúng ta vẫn chưa bước qua đỉnh dịch.
Bởi thế cần phải hết sức cảnh giác.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn sẽ quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.